Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra tranh chấp giữa người dân với các công ty về đất lâm nghiệp.
Kéo theo hệ lụy là mất an ninh trật tự và nạn phá rừng cũng ngày càng tăng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cuối năm 2016, ngay sau khi công ty lâm nghiệp Ba Tơ tổ chức khai thác rừng tại xã Ba Vinh.
Thì bị người dân tự ý chiếm đất, dẫn tới xung đột gây mất an ninh trật tự.
Vụ việc chưa giải quyết rứt điểm thì những ngày qua, tại các xã Ba Động, Ba Thành của huyện Ba Tơ.
Hàng trăm người dân tiếp tục chiếm đất rừng do công ty này quản lý.
Theo công ty lâm nghiệp Ba Tơ, tổng diện tích đất mà người dân chiếm trái phép để trồng rừng là trên 30 hectare. Cũng có một số người dân từ xã bên là xã Ba Thành lên để chiếm cái vùng đất của công.
Ty đang tổ chức trồng rừng và đã gây ra mất an ninh trật tự. Trước hết thì người ta chiếm, sau đó thì lại cùng nhau là tranh giành cái vùng đất này. Tình trạng lấn chiếm, tranh chấp đất lâm nghiệp giữa người dân địa phương và các ban quản lý rừng phòng hộ.
Công ty lâm nghiệp tại Quảng Ngãi ngày càng phức tạp.
Trong tổng số hơn 106.500 ha rừng và đất lâm nghiệp, các ban quản lý rừng chỉ quản lý 90.600 ha.
Còn lại gần 16 hectare người dân lấn chiếm canh tác.
Bên cạnh đó, mâu thuẫn tranh chấp đất lâm nghiệp giữa người dân và các công ty lâm nghiệp trên diện tích hơn 200 hectare kéo dài nhiều năm qua.
Trong giải quyết tranh chấp đất đai thì qua hơn 20 lần tuyên truyền vận động và qua các cuộc họp thôn. Thì.
Đến nay đã có 10 hộ trên 23 hộ đã ký kết hợp đồng.
Ăn chia sản phẩm với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ba Tơ.
Vấn đề lấn chiếm tranh chấp đất lâm nghiệp diễn ra đã để lại nhiều hệ lụy cho các địa phương miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Không chỉ gây mất an ninh trật tự, tranh chấp đất rừng mà còn gây ra nạn phá rừng, lấn rừng trên các vùng trọng yếu.
Rừng phòng hộ. Từ năm 2016 đến nay, hơn 40 hectare rừng ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi bị phá đều liên quan đến tranh chấp lấn chiếm.
từ năm hai nghìn mười sáu đến nay hơn bốn mươi hectare rừng ở các huyện miền núi tỉnh quảng ngãi bị phá đều liên quan đến tranh chấp lấn chiếm